Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Vương quốc Campuchia, chiều ngày 24 tháng 4, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân đã tới thăm hỏi, nói chuyện với nhân viên Đại sứ quán Việt Nam tại Campuchia và đại diện cộng đồng người Việt Nam đang sinh sống, học tập, làm việc tại đây.
Tại buổi gặp gỡ với Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, đại diện cộng đồng người Việt Nam tại Campuchia cho biết, mặc dù còn gặp nhiều khó khăn trong đời sống, công việc và sinh hoạt, nhưng bà con không ngừng nỗ lực, phấn đấu vươn lên, phát triển kinh tế, nâng cao đời sống và tri thức.

Định Đảng, Nhà nước sẽ tiếp tục quan tâm, hỗ trợ bà con yên tâm lao động, sản xuất. Thủ tướng mong muốn bà con tiếp tục nỗ lực phấn đấu tích cực, làm tốt vai trò cầu nối của tình hữu nghị truyền thống hai nước. Thủ tướng đề nghị Đại sứ quán cần xúc tiến nhiều hơn nữa các hoạt động đầu tư, sản xuất kinh doanh của Việt Nam vào Campuchia và ngược lại, nhằm đưa kim ngạch thương mại song phương hai nước phát triển mạnh mẽ hơn trong thời gian tới.